Tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị đã họp để xem xét kết luận về kết quả kiểm tra việc thực hiện kết luận số 24 KLTU ngày 5 tháng 6 năm 2012 của Bộ Chính trị khóa 11 về đẩy mạnh công tác quy hoạch và luân chuyển cán bộ lãnh đạo quản lý đến năm 2020 và những năm tiếp theo, gắn với thực hiện quy chế bổ nhiệm cán bộ và giới thiệu cán bộ ứng cử, ban hành kèm theo quyết định số 68 QĐ-TU ngày 4 tháng 7 năm 2007 của Bộ Chính trị khóa 10.
Trong chương trình kiểm tra năm 2017 của Bộ Chính trị, Bộ Chính trị đã quyết định thành lập 5 đoàn kiểm tra do 5 đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị làm trưởng đoàn để kiểm tra việc thực hiện kết luận số 24 và quyết định số 68 về công tác bổ nhiệm cán bộ và giới thiệu cán bộ ứng cử ở 15 tổ chức đảng trực thuộc, gồm 10 tỉnh và 5 cơ quan trung ương.
Trên cơ sở nghe báo cáo tổng hợp kết quả các đoàn kiểm tra cho thấy, về những kết quả đạt được, các cấp ủy Đảng đã quan tâm lãnh đạo chỉ đạo.
Và tổ chức thực hiện nghiêm túc các nghị quyết, kết luận, quy định và hướng dẫn của Trung ương về công tác quy hoạch, luân chuyển, đào tạo bồi dưỡng, bổ nhiệm, bổ nhiệm lại và giới thiệu cán bộ ứng cử.
Công tác đánh giá cán bộ từng bước được đổi mới về nội dung và phương pháp. Công tác quy hoạch cán bộ đã đi dần vào nền nếp, cơ bản đảm bảo phương châm động và mở, thực hiện đầy đủ ba bước theo quy trình.
Việc rà soát, bổ sung quy hoạch được thực hiện nghiêm túc.
Các cấp ủy tổ chức Đảng đã quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo công tác kiểm tra, giám sát, thanh tra công tác quy hoạch cán bộ lãnh đạo, quản lý.
Công tác bổ nhiệm cán bộ và giới thiệu cán bộ ứng cử đã phát hiện, chấn chỉnh và xử lý một số vụ việc có sai phạm trong công tác cán bộ, đề ra biện pháp lãnh đạo chỉ đạo thực hiện.
Tuy nhiên, Bộ Chính trị cũng nhận thấy trong công tác này còn một số hạn chế, khuyết điểm.
Trong đó, một số nơi việc tổ chức quán triệt kết luận số 24, quyết định số 68 và các văn bản hướng dẫn của Trung ương chưa sâu rộng, chưa kịp thời.
Một số cấp ủy, tổ chức đảng nhận thức chưa đầy đủ sâu sắc về công tác này.
Có nơi còn nhầm lẫn giữa luân chuyển cán bộ theo quy hoạch với điều động cán bộ.
Một số tổ chức Đảng đánh giá cán bộ chưa đúng thực chất, còn hình thức nể nang, né tránh, ngại va chạm, tinh thần tự phê bình và phê bình chưa cao.
Thậm chí, cán bộ có khuyết điểm vi phạm không phát hiện được vẫn đánh giá tốt để được quy hoạch, luân chuyển, bổ nhiệm ở các chức vụ cao hơn.
Công tác quy hoạch cán bộ của một số địa phương đơn vị còn hạn chế, chưa đảm bảo cơ cấu ba độ tuổi, số lượng chưa đủ theo yêu cầu.
Quy hoạch còn mang tính cục bộ, khép kín trong nội bộ.
Tỷ lệ cán bộ trẻ, cán bộ nữ, cán bộ là người dân tộc thiểu số của một số địa phương đơn vị còn thấp so với quy định.
Có nơi cán bộ được quy hoạch điều kiện, tiêu chuẩn, trình độ, năng lực không đảm bảo, uy tín thấp, thậm chí chưa phải là công chức, chưa là đảng viên.
Việc rà soát thẩm định cán bộ trước khi quy hoạch chưa toàn diện.
Công tác luân chuyển chưa đồng bộ, số lượng chưa nhiều, phạm vi còn hạn chế và chưa có giải pháp đánh giá theo dõi.
Trang bị kiến thức còn hạn chế, chưa được rèn luyện toàn diện và thời gian luân chuyển chưa đảm bảo theo quy định.
Việc thu hút nhân tài để tạo nguồn cán bộ hiệu quả chưa cao.
Trách nhiệm của người đứng đầu trong công tác cán bộ chưa thực sự được đề cao và chưa xác định được trách nhiệm cụ thể khi có vi phạm trong công tác cán bộ.
Công tác bổ nhiệm giới thiệu ứng cử có nơi còn tư tưởng cục bộ, quy trình có trường hợp còn chưa chặt chẽ, chưa đủ các điều kiện tiêu chuẩn.
Nên sau khi bổ nhiệm đã xảy ra tình trạng mất đoàn kết nội bộ, gây ảnh hưởng không tốt đến tâm lý cán bộ, đảng viên.
Bộ Chính trị đánh giá nguyên nhân của những hạn chế, khuyết điểm trên là do hệ thống văn bản quy phạm liên quan chưa đồng bộ, chậm được sửa đổi, bổ sung, chưa quy định rõ trách nhiệm, thẩm quyền người đứng đầu cấp ủy, cơ quan, đơn vị trong công tác cán bộ.
Tiêu chuẩn cán bộ chưa thống nhất từ trung ương đến cơ sở.
Một số cấp ủy, tổ chức đảng chậm ban hành các quy định, quy chế về công tác cán bộ.
Tiêu chí đánh giá cán bộ còn chung chung, định tính.
Năng lực, trình độ, trách nhiệm của một bộ phận cán bộ chủ chốt, công chức làm công tác tổ chức cán bộ còn hạn chế, nên việc tham mưu có lúc, có nơi chậm đổi mới, thiếu chủ động.
Công tác kiểm tra giám sát việc thực hiện các khâu trong công tác cán bộ, nhất là trách nhiệm người đứng đầu, chất lượng chưa sâu, chưa phát hiện được nhiều thiếu sót sai phạm.
Phát biểu tại cuộc họp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chỉ rõ.
Chúng ta đều nhận thức công tác cán bộ là công tác cực kỳ quan trọng, đúng là qua thực tiễn.
Càng ngày càng thấy nó quan trọng thật.
Ta phải khẳng định cái chỗ này.
Ta vẫn nói là nguyên nhân của mọi nguyên nhân, là gốc của mọi công việc.
Xây dựng Đảng là then chốt thì cán bộ là then chốt của mọi then chốt.
Bác Hồ nói mọi việc thành bại hay không đều do cán bộ cả.
Càng ngày càng thấm chỗ này.
Bố trí sai một cái nó khác, bố trí đúng cái nó khác.
Tổng Bí thư nêu rõ.
Vừa qua đã có rất nhiều văn bản cụ thể.
Về công tác cán bộ.
Và đây là các cơ sở để trong các kỳ làm việc sắp tới của Trung ương.
Lĩnh vực công tác cán bộ sẽ được xem xét, thảo luận kỹ lưỡng hơn.
Công tác cán bộ có nhiều khâu.
Kết quả tại 15 đơn vị được kiểm tra qua năm đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị đã nói lên nhiều vấn đề.
Tuy chưa phải tổng quan công tác cán bộ trên toàn quốc.
Ở từng khâu này đều cần có điều chỉnh.
Tránh lặp lại những khuyết điểm, hạn chế đã được chỉ ra.
Tổng Bí thư băn khoăn.
Vừa qua đã lập ra quy trình thủ tục là một cách hạn chế bớt những tiêu cực.
Thế nhưng tại sao vẫn có dư luận cái gì cũng làm đúng quy trình nhưng cán bộ lại không đúng?
Như vậy là dùng quy trình để hợp thức hóa cái sai.
Và cuối cùng trách nhiệm của người đứng đầu trong công tác này là rất quan trọng.
Vì vậy, phải kết hợp giữa trách nhiệm với nguyên tắc tập trung dân chủ trong công tác cán bộ.
Cuối cùng, Tổng Bí thư nhấn mạnh.
Đây chưa phải là tổng kết toàn bộ công tác cán bộ.
Thế thì bây giờ đề nghị thế này.
Sau đây thì chúng ta.
Trên cơ sở cái báo cáo tổng hợp này, hôm nay Bộ Chính trị cho ý kiến như thế là tôi thấy rất là hay, rất là quý.
Và các đồng chí đánh giá rất cao anh em các đoàn.
Hoàn thiện thêm cái báo cáo này.
Đừng quá sa vào chi tiết.
Và định hướng ra những cái để sắp tới góp một phần.
Đây là một kênh để chúng ta chuẩn bị tổng kết cái công tác cán bộ, sang năm sẽ có cái nghị quyết của Trung ương.
Tầm nó như thế.